Chị Thu là một trong ba người bị nạn khi đang tiến hành đốt xử lý thực bì để trồng rừng tại khu vực xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 2 tháng 4, tại khu vực bãi cây nhà bà Triệu Thị Huệ đã xảy ra vụ cháy khiến bà Huệ và chị Lý Thị Oanh tử vong.
Chị Thu bị thương. Nguyên nhân vụ cháy được xác định là do bà Huệ và một số người hàng xóm cùng đốt dọn bãi xử lý thực bì để chuẩn bị trồng rừng.
Tại thời điểm đó, khu vực này có gió to đã khiến ngọn lửa cháy to hơn và lan sang bãi cây của gia đình khác.
Sáu đối tượng trong đó có hai cán bộ làm ngành thuế, một cán bộ ngân hàng ở huyện Rồng Riềng đang có hành vi đánh bạc ăn tiền tại nhà của Lý Minh Chiến ở huyện Rồng Riềng, Kiên Giang vừa bị lực lượng công an tỉnh Kiên Giang bắt quả tang vào chiều qua mùng 3 tháng
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 6 đối tượng.
Trên 300 triệu đồng, 6 xe gắn máy và hai bộ bài tay.
Theo cơ quan chức năng, ổ bạc này đã tồn tại rất lâu do ông Chiến, nguyên là cán bộ ngành thuế huyện Rồng Riềng, đã nghỉ hưu lấy nhà của mình để chứa bạc.
Hàng ngày có nhiều con bạc, trong đó có cán bộ đảng viên lui tới để đánh bài sập sám ăn tiền.
Đột nhập chính nhà cậu ruột của mình để trộm cắp số tiền 85 triệu đồng.
Đối tượng Chu Văn Thư, chú tại xã Ea Xiên, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Trước đó, trong lúc đến nhà cậu ruột của mình là Nông Văn Pòng để chơi, Thư đã lẻn vào phòng ngủ, lục túi xách bên trong có 85 triệu đồng và đem về nhà cất giấu.
Và chiều cùng ngày cậu ruột về nhà thì phát hiện tiền đã mất.
Biết chuyện sẽ bại lộ nên đối tượng Thư đã cầm toàn bộ số tiền đến công an xã Gia Siêng giao nộp và đầu thú.
Tàng trữ chất ma túy và vũ khí quân dụng.
Trái phép, đối tượng Đặng Ngọc Thuận, trú tại thôn Mỏ Đá, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn, vừa bị công an huyện Chi Lăng bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ trong nhà của đối tượng gồm hai túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng và hai cục nén màu hồng.
Thuận khai nhận đó là ma túy tổng hợp mua về để sử dụng.
Qua khám xét, tổ công tác đã thu giữ thêm một khẩu súng và 38 viên đạn, hiện đang được giám định.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị tiếp tục theo dõi các chương trình khác trên ANTV.